Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn có mưa rông rải rác.
Nhưng dự báo từ ngày mai với sự hoạt động và bao trùm áp cao cận nhiệt đới.
Sẽ đem lại kiểu thời tiết khô ráo, ban ngày nắng nhiều hơn.
Nền nhiệt vì vậy cũng sẽ có xu hướng gia tăng trở lại.
Giao động ở mức là 25 ba mươi năm độ, cảm giác hơi oi nóng.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Thì vẫn có mưa rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Nên sự tăng nhiệt có phần chậm hơn.
Cao nhất trong ngày ở ngưỡng là 30 ba mươi ba độ.
Từ ngày 24 khi mưa giảm hẳn thì nền nhiệt độ cũng sẽ tăng trở lại.
Với các tỉnh Trung Bộ, hình thế gây mưa sẽ có xu hoạt động suy yếu dần.
Chính vì vậy mà mưa sẽ giảm dần về lượng.
Nên thời tiết chủ đạo tại đây sẽ là trạng thái ngày nắng.
Tuy nhiên, do cường độ nắng chưa quá mạnh nên nền nhiệt độ cũng chưa tăng cao.
Ngày đêm ở mức là 26 ba mươi sáu độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thì do ảnh hưởng của gió đông đến đông nam.
Nên về chiều tối, đêm và sáng sớm.
Tại khu vực này đôi lúc sẽ xuất hiện mưa rào và rông cục bộ.
Mưa rông tuy không quá nhiều nhưng cũng giúp cho nền nhiệt chưa tăng cao.
Trưa chiều chỉ ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Vùng cao của Tây Nguyên do chịu sự chi phối của gió mùa Tây Nam.
Có cường độ trung bình đến yếu nên mưa sẽ giảm nhanh.
Ban ngày có nắng gián đoạn với mức nhiệt độ ngày đêm tại đây là từ 21 đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động yếu.
Nên chỉ có mưa rông vài.
Nơi vào lúc chiều tối, ban ngày có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt độ ngày đêm là từ 24 đến 33 độ.